Bệnh đái tháo đường là bệnh rối loạn chuyển hóa không đồng nhất, có đặc điểm tăng glucose huyết do khiếm khuyết về tiết insulin, về tác động của insulin hoặc cả hai.
Tăng glucose mạn tính trong thời gian dài gây nên những rối loạn chuyển hóa carbon hydrate, protein, lipid, gây tổn thương ở nhiều cơ quan khác nhau, đặc biệt ở tim và mạch máu, thận, mắt và thần kinh.
Về thuốc điều trị, các nhóm thuốc điều trị đái tháo đường được phân thành hai nhóm chính, nhóm insulin và nhóm hạ đường huyết thông qua đường uống.
Nhóm insulin được sử dụng chủ yếu trong điều trị tiểu đường tuýp 1 do tuyến tụy không còn khả năng tạo ra insulin.
Mục tiêu của điều trị là đưa insulin từ bên ngoài vào cơ thể, giúp giải phóng lượng đường ứ đọng trong máu.
Insulin cũng được sử dụng trong điều trị đái tháo đường tuyếp 2 khi cần.
Insulin có nhiều loại khác nhau phù hợp cho tình trạng bệnh lý của người bệnh.
Nhóm thuốc tiểu đường dạng uống.
Thuốc trị tiểu đường dạng uống thường dùng cho người mắc bệnh tiểu đường loại 2.
Những loại thuốc này được kê đơn cùng với việc tập thể dục thường xuyên và thay đổi chế độ ăn uống.
Nhiều nhóm thuốc tiểu đường có thể sử dụng kết hợp với nhau hoặc với insulin để đạt được hiệu quả kiểm soát đường huyết.
Việc sử dụng thuốc đúng cách để kiểm soát đường huyết và phòng ngừa biến chứng là rất quan trọng đối với người bệnh tiểu đường.
Thế nhưng, không ít trường hợp người bệnh mắc phải những lỗi sai trong cách sử dụng thuốc điều trị, gây ra những tác hại khôn lường, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe.
Một sai lầm mà rất nhiều người bệnh mắc phải hiện nay là họ thường cho rằng thuốc tây không thể điều trị bệnh tận gốc và còn có nhiều tác dụng phụ.
Do đó, họ có xu hướng bỏ thuốc tây, chuyển sang sử dụng các phương pháp khác như thuốc nam, đông y, thậm chí là các phương pháp truyền miệng chưa rõ nguồn gốc.
Điều này khiến bệnh tình trở nặng, gây ra các biến chứng về mắt, thận, tim mạch, biến chứng bàn chân và nhiều biến chứng khác cực kỳ nguy hiểm, thậm chí dẫn đến tử vong.
Nhiều người khi thấy đường huyết ổn định một thời gian dài thường có tâm lý lơ là việc uống thuốc hoặc tự ý cắt giảm liều, thậm chí bỏ thuốc hoàn toàn.
Điều này rất nguy hiểm, có thể dẫn tới đường huyết trong cơ thể tăng cao, làm tăng nguy cơ nhiễm trùng.
Mặt khác, lại có những người quá nôn nóng, lo lắng về đường huyết tăng cao mà tăng liều thuốc khi chưa được sự đồng ý của bác sĩ. Tăng liều lượng thuốc có thể khiến đường huyết giảm quá nhanh gây hạ đường huyết, làm người bệnh ngất xỉu hoặc hôn mê.
Đồng thời, điều này cũng làm tăng nguy cơ gặp phải các tác dụng không mong muốn của thuốc.
Đái tháo đường là bệnh lý mạn tính, tiến triển theo thời gian, trong mỗi giai đoạn, bệnh sẽ được điều trị bằng mỗi loại thuốc khác nhau.
Nếu người bệnh mãi chỉ sử dụng một đơn thuốc mà không tái khám, cập nhật và phối hợp các loại thuốc cần thiết, hiệu quả điều trị và phòng ngừa sẽ giảm sút.
Cùng lắng nghe những chia sẻ của thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Quang Bảy, trưởng khoa nội tiết, đái tháo đường, Bệnh viện Bạch Mai để hiểu rõ hơn về vấn đề này. Vâng, như chúng ta đều biết thì đái tháo đường nó có hai cái típ chính là đái đường típ 1 và đái đường típ 2. Nếu như đái đường típ 1 thì bệnh nhân bắt buộc phải dùng insulin. Còn đối với bệnh nhân đái đường típ 2 thì cơ chế chính của đái đường típ 2 lại là đề kháng insulin, tức là insulin nó bị giảm tác dụng.
Và như chúng ta đều biết thì inulin là cái hormone duy nhất trong cơ thể làm giảm đường huyết.
Có rất nhiều các hormone ở các tuyến khác như là tuyến giáp, tuyến thượng thận hoặc tuyến yên làm tăng đường máu, nhưng mà insulin là hormone duy nhất làm giảm đường huyết.
Vì vậy khi insulin bị giảm tác dụng trong đái tháo đường típ 2 hoặc là bị thiếu trong đái tháo đường típ 1 thì cơ thể sẽ bị tăng đường huyết và dẫn đến là đái tháo đường.
Và với bệnh nhân đái đường típ 1 như tôi nói là bắt buộc phải dùng insulin.
Còn đối với đái tháo đường type 2 thì thường là người ta sẽ được dùng các thuốc uống mà với hai cái mục đích chính.
Thứ nhất là để làm giảm tình trạng đề kháng insulin, để giúp cho insulin hoạt động tốt hơn.
Và một cái nhóm thuốc thứ hai là các cái thuốc mà kích thích tụy tăng tiết insulin để bù đắp cho cái sự giảm chất lượng hoặc là giảm tác dụng của insulin. Vâng.
Sai lầm của bệnh nhân đái tháo đường thì rất là nhiều và muôn hình vạn trạng.
Tuy nhiên thì đối với cái việc dùng thuốc ở các bệnh nhân đái tháo đường thì chúng tôi thấy có ba cái sai lầm phổ biến.
Cái sai lầm thứ nhất đấy là bệnh nhân đái tháo đường thì dùng mãi một cái đơn thuốc mà không đi khám lại, không đi điều chỉnh lại.
Mà chúng ta đều biết là đái tháo đường típ 2 là chúng tôi gọi là bệnh mạn tính tiến triển, tức là bệnh nó xu hướng nặng dần.
Lúc đầu một thuốc hoặc hai thuốc có thể khống chế kiểm soát tốt đường huyết, nhưng mà theo thời gian thì bệnh nhân sẽ phải dùng nhiều thuốc lên.
Và sau 10 năm thì đa phần các bệnh nhân đái tháo đường type 2 người ta thấy là cái tụy nó bị suy kiệt và cần phải dùng đến insulin.
Và như vậy nếu dùng mãi một cái đơn thuốc thì không thể nào phù hợp được.
Một cái sai lầm thứ hai đấy là bệnh nhân lại tự đi mua thuốc hoặc là xin một cái đơn của hàng xóm hay là của một người nào trong gia đình.
Thì thấy người ta bị đái tháo đường thì cũng xin một cái đơn đấy.
Và chúng ta đều biết là cái đơn đó có thể tốt cho người này nhưng mà lại không tốt cho người khác.
Bởi vì cái bệnh cảnh bệnh nhân đái tháo đường diễn biến và đáp ứng của mỗi người nó khác nhau.
Và một cái sai lầm thứ ba mà cũng khá là phổ biến và cái sai lầm này đặc biệt nguy hiểm.
Đấy là bệnh nhân đái tháo đường dùng thuốc sau một thời gian có đáp ứng, người ta nghĩ là khỏi.
Và người ta ổn định.
Sau đó người ta bỏ thuốc và những người này thì rất dễ là sẽ bị các cái biến chứng nặng và phải cấp cứu.
Và chúng tôi vẫn nói đùa là cái ba cái sai lầm này nó giống như một cái chuyện một cái may một cái tấm áo cho một người nào đó.
Nếu như là anh mặc mãi một cái áo thì không thể nào được, vì cái áo nó sẽ cũ, nó sẽ rách, nó sẽ bẩn.
Còn nếu mà anh lại đi mượn một cái áo người khác mặc thì không thể nào vừa với mình được.
Nhưng mà nguy hiểm nhất là nếu mà anh đi ra đường mà anh lại không mặc áo cởi trần thì trông nó rất là không tốt.
Và rất là gọi là phản diện, đúng không ạ?
Ngừng thuốc khiến đường huyết sẽ tăng dần, người bệnh khó nhận biết.
Đến lúc đường huyết tăng quá cao, người bệnh gặp các biến chứng cấp tính như tăng áp lực thẩm thấu, thậm chí nguy hiểm đến tính mạng.
Sau khi điều trị qua nguy kịch, người bệnh có thể bị các di chứng ở não.
Hơn nữa, khi ngưng thuốc, đường huyết không ổn định diễn ra trong thời gian dài gây tổn thương mạch máu.
Dẫn đến các biến chứng mạn tính như bệnh tim mạch, đột quỵ, suy thận, các vấn đề về thị lực, tổn thương thần kinh, bệnh về nướu.
Vâng, cái việc mà ngừng thuốc thì nó có thể gây ra gọi là những cái tác dụng phụ hoặc là những cái biến chứng ngắn hạn và dài hạn.
Cái biến chứng ngắn hạn đấy là cái gì mà hay gặp ở những cái bệnh nhân mà người ta gầy, những cái bệnh nhân mà bị bệnh lâu rồi hoặc là bệnh nhân đái tháo đường típ 1.
Thì khi ngừng thuốc một cái thì bệnh nhân rơi vào tình trạng bị thiếu inulin và đường huyết nó sẽ tăng vọt lên và người ta sẽ bị các biến chứng, ví dụ là hôn mê nhiễm toan ceton.
Hoặc là hôn mê tăng thẩm thấu, bệnh nhân rối loạn ý thức và bệnh nhân có thể bị suy thận cấp tính và phải đi cấp cứu, nếu không sẽ đe dọa đến tính mạng.
Một cái biến chứng, nhóm biến chứng thứ hai đáng sợ hơn, cũng rất là đáng sợ nhưng mà nó không diễn ra ngay, đấy là khi mà bỏ thuốc thì đường huyết của bệnh nhân cao.
Và dần dần dần dần cái đường huyết cao đó nó sẽ phá hủy, gây tổn thương các cơ quan, và sau khoảng độ 2 năm hoặc là 3 năm thì bệnh nhân thường phải nhập viện trong tình trạng là bị biến chứng.
Có thể là nhồi máu cơ tim, đột quỵ hoặc suy thận hoặc là mù mắt hoặc là bị loét chân rất là nguy hiểm.
Lưu ý với các bạn là cái đường máu mà trên 7 mmol trên lít lúc đói thì được chẩn đoán là đái tháo đường. Nhưng mà cái đường máu mà trên 7 nhưng nó dưới 11 thì thường là nó không xuất hiện ở trong nước tiểu.
Vì cái thận nó vẫn có khả năng nó tái hấp thu cái đường trở lại. Và nếu không có đường trong nước tiểu có nghĩa là bệnh nhân sẽ không bị đái ra đường.
Người ta không mất nước, người ta không khát nước và người ta không có triệu chứng lâm sàng gì.
Cho nên người bệnh nghĩ là sức khỏe của mình vẫn ổn, nhưng cái đường huyết trên 7 mặc dù nó dưới 11 hoặc thậm chí nó có thể cao hơn 11 một chút.
Người bệnh không có biểu hiện gì nhưng nó đã đủ để gây ra tích lũy và gây ra biến chứng tàn phá các cơ quan của người bệnh.
Vâng, biến chứng nhiễm toan ceton là một cái biến chứng.
Thường xảy ra ở bệnh nhân đái tháo đường típ 1 nhiều hơn là típ 2.
Lý do là vì tại sao?
Vì chúng ta đều biết là bệnh nhân đái tháo đường típ 1 thì người ta cái tụy nó bị tổn thương, nó bị phá hủy, không còn sản xuất ra insulin nữa.
Và vì vậy khi mà cũng giống như bệnh nhân mà đái đường típ 1 hoặc một số bệnh nhân đái đường típ 2 người ta bỏ thuốc.
Thì cơ thể sẽ không có insulin hoặc insulin nó không hoạt động được.
Và khi không có inulin thì cơ thể sẽ không lấy được gluco, mà chúng ta đều biết gluco được ví như là xăng dầu cho cơ thể hoạt động.
Nó không lấy được glucose vì insulin đóng vai.
Trò như một cái chìa khóa mở cửa để cho cái glucose nó đi vào trong tế bào để các cơ thể có thể sử dụng được glucose.
Khi thiếu gluco thì cơ thể nó sẽ đốt các cái thể đốt lipid, mỡ để tạo ra một cái nguồn năng lượng thay thế.
Nhưng mà trong cái nguồn năng lượng thay thế này chính là các cái chất mà có tính axit, các cái thể ceton.
Và khi cái thể ceton này nó quá cao, nó sẽ làm giảm cái nồng độ pH ở trong máu xuống.
Và nó dẫn đến là ức chế cái hoạt động của não, của tim, của thận.
Của gan và dẫn đến là bệnh nhân có thể hôn mê và có thể tổn thương tim hoặc là tổn thương gan hoặc tổn thương thận.
Thế còn cái biến chứng thận nó đại diện cho nhóm biến chứng hay gặp ở những người mà bỏ thuốc sau một thời gian dài.
Bởi vì chúng ta đều biết là cái đường máu nó quá cao thì nó sẽ dẫn đến là bắt cái thận phải làm việc nhiều hơn.
Và cái thận dần dần sẽ bị xơ hóa và nó sẽ bị tổn thương.
Và nó sẽ dẫn đến là thay đổi về mặt cấu trúc và bệnh nhân sẽ dẫn đến là bị suy thận.
Và suy thận thì bao giờ cũng sẽ.
Kèm theo một cái biến chứng, một cái bệnh lý rất là nguy hiểm kèm theo nữa, đó là tăng huyết áp.
Và những người mà bị suy thận càng nặng thì cái mức độ tăng huyết áp càng cao.
Và chúng ta đều biết là suy thận không chỉ gây tăng huyết áp, suy thận còn gây ra thiếu máu.
Rồi thì gây ra rất nhiều những cái biến chứng khác ở trên hệ thống tim mạch, hệ thống thần kinh của cơ thể chúng ta nữa.